Ghi nhận phản ánh về việc quốc lộ 1A đoạn qua tỉnh Bình Định xuống cấp nghiêm trọng.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể đã dẫn đầu đoàn công tác của Bộ trực tiếp đi thị sát hiện trường.
Và có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Bình Định vào sáng ngày 8 tháng 10.
Thực tế sau một thời gian khai thác, quốc lộ 1 Bình Định cho thấy có vấn đề chất lượng nguồn vật liệu.
Độ bám dính đá bê tông nhựa, mặt đường sau thời gian vận hành bị đổi màu đá nhựa, tác động tới chất lượng khai thác.
Làm việc tại Bình Định, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Chủ đầu tư, nhà thầu, bảo đảm tiến độ, chất lượng công tác, tăng cường mặt đường, sửa chữa khẩn cấp các hư hỏng phát sinh thời gian qua.
Thực hiện sửa chữa một cách nhanh chóng nhất, tốt nhất để đảm bảo là cái điều kiện hoạt động tốt. Và việc này là cái vai trò của Cục Quản lý xây dựng và Tổng cục Đường bộ là các anh phải giám sát. Nếu mà tuân thủ tốt thì thôi, còn không tuân thủ tốt thì kiến nghị bộ để chúng tôi xử lý về mặt hành chính, kể cả là không loại trừ khả năng nếu mà chậm trễ kéo dài.
Theo báo cáo của các đơn vị chủ đầu tư, đến chiều ngày 7 tháng 10, các hư hỏng trên quốc lộ 1 tỉnh Bình Định đã được các nhà thầu cơ bản sửa chữa, bảo đảm an toàn giao thông.
Trong đó, đoạn quốc lộ 1 được đầu tư từ nguồn vốn trái phiếu chính phủ. Đơn vị thi công đã khắc phục cơ bản nền đường và thảm bê tông nhựa, tăng cường được 7,5 trên 32 km.
Đối với đoạn BOT Nam Bình Định, nhà thầu đang tập trung xử lý các vị trí hư hỏng lớn, đoạn qua địa phận thôn Phú Mỹ 1, xã Phước Lộc và đoạn qua thôn Mỹ Điền, thị trấn Tuy Phước. Đồng thời tăng cường sửa chữa hư hỏng mặt đường bằng công nghệ cào bóc tái sinh nguội.
Trong từ 1 đến 2 ngày tới, việc khắc phục hư hỏng tại các địa điểm trên sẽ hoàn thành.